Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Điện Biên đã có bản kết luận điều tra chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố 9 đối tượng trong vụ án nữ sinh giao gà Cao Mỹ Duyên bị sát hại hiếp dâm ở huyện Điện Biên dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm 2019.
9 đối tượng bị đề nghị truy tố các tội giết người, hiếp dâm, cướp tài sản, bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản, tàng trữ trái phép chất ma túy và không tố giác tội phạm.
9 bị can bị đề nghị truy tố gồm Vì Văn Toán, Bùi Văn Công, Bùi Thị Kim Thu, vợ Công, Phạm Văn Nhiệm, Lường Văn Hùng, Lường Văn Lả, Phạm Văn Dũng, Cầm Văn Trương cùng trú tại huyện Điện Biên và Vương Văn Hùng trú tại huyện Tuần Giáo.
Theo kết luận điều tra năm 2019, Vì Văn Toán, 37 tuổi, mãn hạn tù về tội ma túy, trở về địa phương, Toán gặp bà Trần Thị Hiền, mẹ nạn nhân Cao Mỹ Duyên để đòi khoản tiền 300 triệu đồng mà bà Hiền mua hai bánh heroin của.
Toán trước khi anh ta bị bắt. Do bà Hiền từ chối trả nợ, Toán đã thuê nhóm của Bùi Văn Công bắt cóc Cao Mỹ Duyên để uy hiếp bà Hiền.
Chiều tối ngày 4 tháng 2 năm 2019, chiều 30 Tết, Bùi Văn Công đưa Vương Văn Hùng đến chợ Mường Thanh để nhận diện nạn nhân.
Trong vai khách mua gà, Hùng đề nghị Cao Mỹ Duyên chở 10 con gà đến nơi đồng bọn phục sẵn. Khi đến nơi, Duyên bị Công dùng côn xiết cổ đến bất tỉnh rồi đưa về nhà Công.
Từ tối 30 Tết ngày 4 tháng 2 năm 2019 cho đến.
Dạng sáng ngày mùng 3 Tết, ngày mùng 7 tháng 2 năm 2019, Công và 5 người khác khống chế, hãm hiếp nữ sinh tại nhà anh ta.
Vợ Công là Bùi Thị Kim Thu biết việc các bị can giở trò đồi bại, sát hại Duyên nhưng không tố cáo.
Sau đó thấy sức khỏe của Cao Mỹ Duyên yếu đi, cả nhóm lên kế hoạch sát hại nạn nhân rồi khiêng sát đặt tại khu chăn nuôi gần nhà công ở xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên.
Liên quan đến vụ án, vào ngày 25 tháng 5, cơ quan điều tra khởi tố bắt tạm giam bà Trần Thị Hiền.
Cơ quan công an xác định bà Hiền nằm trong đường dây buôn bán ma túy tại địa phương.
Đường dây buôn bán ma túy này chính là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến việc Cao Mỹ Duyên bị giết.
Tuy nhiên, hành vi của bà Hiền sẽ bị xử lý ở một vụ án riêng.
Liên quan đến vụ gian lận điểm thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại tỉnh Hòa Bình.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã hoàn tất cáo trạng, truy tố 15 bị can về ba tội danh đưa hối lộ, nhận hối lộ và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các bị can bị đề nghị truy tố là Nguyễn Quang Vinh, nguyên trưởng phòng khảo thí Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình.
Đỗ Mạnh Tuấn, nguyên phó hiệu trưởng trường phổ thông dân tộc nội trú, trung học cơ sở và trung học phổ thông huyện Lạc Thủy.
Diệp Thị Hồng Liên, nguyên trưởng phòng khảo thí, Nguyễn Khắc Tuấn, chuyên viên phòng khảo thí.
Khương Ngọc Chất, nguyên trưởng phòng an ninh chính trị nội bộ Công an tỉnh Hòa Bình.
Cùng các bị can là trưởng phòng giáo dục huyện, giáo viên, hiệu trưởng một số trường học trên địa bàn.
Đều bị truy tố lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Ngoài ra, bị can Đỗ Mạnh Tuấn còn bị truy tố về tội nhận hối lộ.
Bị can Hồ Trúc, giáo viên trường Trung học phổ thông Thanh Hà bị truy tố về tội đưa hối lộ.
Kết quả điều tra vào tháng 5 năm 2018, ông Nguyễn Quang Vinh bàn bạc và chỉ đạo ông Đỗ Mạnh Tuấn.
Nâng điểm bài thi trắc nghiệm cho một số thí sinh.
Cả hai thống nhất sửa trực tiếp trên bài thi trước khi quét file ảnh gửi về Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Trong đó ông Vinh sẽ chuẩn bị chìa khóa phòng chấm thi, bố trí niêm phong cửa phòng sao cho dễ bóc.
Còn ông Tuấn phụ trách can thiệp vào bài thi.
Ngoài ra, bị can Hồ Trúc đã đưa hối lộ 300 triệu đồng để bị can Đỗ Mạnh Tuấn can thiệp nâng điểm bài thi trắc nghiệm cho hai thí sinh.
Cơ quan điều tra xác định các bị can đã thực hiện hành vi trái quy định của pháp luật để nâng điểm cho 65 thí sinh.
Người năm 2018, một người năm 2017.
Trong đó 62 thí sinh sử dụng kết quả thi để xét tuyển vào các trường đại học, cao đẳng.
Sau khi uống rượu, giữa hai cha con ông Lô Văn Viên xảy ra xô xát khiến cho con trai ông Viên tử vong.
Vào ngày 22 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử đối với Lô Văn Viên.
Sinh năm 1939, trú tại xã Hữu Kiệm, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An về hành vi giết người.
vào khoảng mười chín h ngày mười chín h
Tháng 6 năm 2019, ông Lô Văn Viên đi uống rượu về muộn nên anh Lô Văn Vong có lời lẽ xúc phạm đến cha mình.
Sau đó hai bên có lời qua tiếng lại dẫn đến xô xát.
Lô Văn Viên lấy dao đâm nhiều nhát vào người anh Vong khiến nạn nhân tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Sau khi gây án, Lô Văn Viên đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Với hành vi trên, hội đồng xét xử tuyên phạt Lô Văn Viên mức án 5 năm tù về tội giết người.
Điển hình là vụ cướp giật tài sản.
Do đối tượng Ngô Hoàng Quý sinh năm 1996, trú khu phố 3 thị trấn Rồng Riềng, huyện Rồng Riềng gây ra vào lúc 16 h 30 phút ngày 11 tháng 9.
Do bản thân nghiện game bắn cá, để có tiền chơi game, Quý đã nảy sinh ý định cướp giật tài sản của người đi đường.
Chiều ngày 11 tháng 9, Quý điều khiển xe máy chạy từ hướng chợ Rồng Riềng về xã Ngọc Thành.
Khi đến đoạn đường thuộc xã Ngọc Thành, phát hiện chị Hồ Thị Y Hoa, sinh năm 1992, chú xã Ngọc Hòa, đang lưu thông theo chiều ngược lại.
Trên vai có mang chiếc túi xách. Quý liền đuổi theo giật lấy chiếc túi xách làm cho chị Hoa ngã xuống đường. Hai người qua mặt với nhau, nó thấy nhỏ này cái nó ngoái xe trở lại, nó đạp cho con nhỏ này một cái ngay chỗ be đùi này nè, văng cái bóp ra, văng cái bóp ra, cái nó nắm cái bóp nó giật cái sức cái sợi dây trên cần cổ luôn. Rồi cái con nhỏ kia nghĩa là chưa kịp la nữa mới có lồm cồm ngồi.
Vậy nó tống cho một thoi ngay chân chỗ cạnh hàm nè, té gục xuống liền. Vài ngày sau khi tiêu hết số tiền cướp được của chị Hoa, Quý lại ngựa quen đường cũ.
Khoảng 21 h 30 phút ngày 15 tháng 9, Quý điều khiển xe từ chợ Rồng Riềng đến đoạn cầu chữ Y, phát hiện chị Dương Minh Nguyệt, sinh năm 1980, trú xã Vĩnh Thạnh.
Đang trên đường về nhà, trên vai có mang theo túi xách nên đã bám theo và ra tay cướp giật. Bên trong túi có khoảng 11 triệu đồng và một điện thoại.
Cũng thấy còn sớm nên không có cẩn thận là để túi xách đồ vô trong giỏ rồi trong cốp xe rồi.
Rồi để chạy như bình thường nghĩ là còn sớm. Rồi có một đối tượng phía sau nó chạy lên, chạy qua mặt một lần mà nó qua đường phía trong á, chị nhìn kiến hậu chị mới sợ.
Chị nói ủa sao ai qua mặt xe mình mà đi phía trong, nên chị mới lách ra một lần đầu rồi nó chạy qua mặt luôn.
Chị thấy nó đeo khẩu trang, nó ủa ăn đêm mà đeo khẩu trang là chị cảm thấy nghi ngờ nên chị cứ dòm theo, rồi lát nó chạy ra phía sau một lần nữa.
Thì chị mới đưa tay lên túi xách, chị sợ là bị giật túi xách rồi đó. Thì vừa quay qua nhìn nó qua mặt phía trong một lần nữa là nó giật luôn.
Sau 19 ngày, biết không trốn thoát sự truy bắt của công an nên Quý đã ra đầu thú.
Từ các vụ việc trên, cơ quan công an tiếp tục khuyến cáo mỗi người dân cần chủ động nâng cao ý thức cảnh giác, tự bảo vệ tài sản.
Tránh tạo cơ hội thuận lợi cho các đối tượng ra tay thực hiện hành vi cướp giật.
Có như vậy mới góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn cũng như bảo vệ sự bình yên cho chính bản thân mình. Đầu tháng 10 năm.
Đền thờ Đào Duy Từ tọa lạc tại thôn Ngọc Sơn, xã Hoài Thanh, huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Lại bị kẻ gian đột nhập lấy trộm nhiều vật dụng thờ cúng bằng đồng.
Như vậy, từ cuối tháng 6 đến nay, đền thờ Đào Duy Từ đã 4 lần bị kẻ gian đột nhập, lấy đi nhiều tài sản có giá trị.
Đối tượng rất là manh động, đã lợi dụng cái sơ hở của người trông coi, lợi dụng đêm khuya để đột nhập vào đền.
Những lần trước là đối tượng đi vào bằng ngõ chính, cậy cửa.
Và đến cái lần gần đây nhất là đối tượng bể vô cửa sổ rồi lẻn vào trong, chia camera lại và lấy tài sản mang đi.
Những vụ trộm như trên liên tục xảy ra ở các cơ sở thờ tự, các đền chùa trên địa bàn huyện Hoài Nhơn.
Trước diễn biến phức tạp trên, đội cảnh sát hình sự công an huyện Hoài Nhơn đã khẩn trương triển khai lực lượng bám sát địa bàn.
Phối hợp với công an cơ sở nắm chắc di biến động của các đối tượng.
Bên cạnh đó, triển khai đồng loạt nhiều biện pháp nghiệp vụ để nhanh chóng làm rõ, bắt giữ đối tượng. Công an huyện Sơn chủ yếu là đội cảnh sát hình sự thì cũng đã tiến hành nhiều biện pháp, vừa sàng lọc đối tượng mà vừa là tổ chức là trinh sát nắm tình hình và trinh sát là phục kích ở khu vực đền thờ. Sau đó đối tượng đã thực hiện là vụ trộm ở nơi khác và ở dọc quốc lộ A thì từ đó mới phát hiện ra đối tượng và truy xét kịp thời là truy bắt đối tượng và đã thu giữ lại tang vật là các bộ đồ đồng của đền thờ.
Tại cơ quan công an, đối tượng Lê Thị Quy, 28 tuổi, ở xã Phổ Châu, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Khai nhận đã đi từ Quảng Ngãi vào Bình Định để thực hiện các vụ trộm nói trên.
Hiện công an huyện Hoài Nhơn đã khởi tố bắt tạm giam Lê Thị Quy và tiếp tục phối hợp với công an huyện Đức Phổ.
Tỉnh Quảng Ngãi làm rõ các vụ trộm cắp tài sản mà đối tượng gây ra.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Văn Thắng, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại thôn 7.
Xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk về tội cố ý gây thương tích.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chư Pá.
Tỉnh Gia Lai là đối tượng Võ Lâm Tùng, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại tổ 2, phường Thống Nhất, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Gia Lai đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thị Mỹ Dung, sinh năm 1962, hộ khẩu thường trú tại phường Diên Hồng, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Có nốt ruồi cách 1 cm dưới cánh mũi phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức chú ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.